Đô thị chẳng hạn như thế. Ở đây, tôi rất thích vì bình yên, rất đẹp. Tôi có nhiều trải nghiệm như leo núi, khám phá động, chủ nhà thì vô cùng thân thiện, rất tuyệt vời.
Bố Trạch cũng đã chủ động xây dựng kế hoạch cùng nhiều việc làm cụ thể thiết thực nhằm tận dụng hiệu quả nguồn lao động địa phương.
Huyện đã trích ngân sách ra để dạy nghề, đặc biệt là dạy tiếng Anh cho các cái vùng trung tâm như Phong Nha, Sơn Trạch, rồi là vùng Bồng Lai của Hương Trạch.

huyền đặt trích nghiệm như leo núi khám phá động chủ nhà cũng đã chủ động xây dựng kế hoạch cùng nhiều việc làm cụ thể thiết thực